Ngày 19 tháng 3, Công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh đã mời đối tượng Nguyễn Bá Mạnh.
Sinh năm 1987, trú tại thôn Cửu Yên, xã Ngũ Thái, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Lên làm việc vì đã đăng tải những thông tin sai sự thật lên mạng xã hội.
Trước đó, đối tượng này đã sử dụng tài khoản Facebook có tên là Công Nông Đầu Dọc.
Để đăng tải thông tin về việc sử dụng thịt lợn nhiễm sán.
Tại trường mầm non xã Ngũ Thái, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Tại cơ quan công an, Mạnh đã thừa nhận hành vi tải hai hình ảnh thịt lợn nhiễm sán.
Trên mạng internet rồi đăng tải lên tài khoản Facebook cá nhân của Mạnh.
Kèm theo status kích động.
Mạnh đã thừa nhận hành vi đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Căn cứ Nghị định số 174 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bưu chính, viễn thông, công nghệ thông tin và tần số vô tuyến điện.
Công an huyện Thuận Thành đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Nguyễn Bá Mạnh.
Về hành vi cung cấp nội dung thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Và tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.